Theo dự báo của Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, giá trị xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Quý 4 năm 2020 sẽ đạt khoảng 2,3 tỷ đô la Mỹ, giảm nhẹ 2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Với dự báo này, xuất khẩu thủy sản năm 2020 sẽ đạt 8,23 tỷ đô la Mỹ, giảm 4% so với năm 2019.
Giá trị xuất khẩu thủy sản tháng 10 năm 2020 ước đạt 840 triệu đô la Mỹ.
Đưa giá trị xuất khẩu thủy sản 10 tháng năm 2020 đạt gần 6,88 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Bốn thị trường nhập khẩu hàng đầu của thủy sản Việt Nam trong 9 tháng năm 2020 chiếm 59,7% tổng giá trị xuất khẩu thủy sản.
Lần lượt là Hoa Kỳ, Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc.